Dù mới bắt đầu bước vào hè, nhưng thời tiết Hà Nội trong những ngày qua đã trở nên nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay đạt ngưỡng cao nhất lên tới 38 độ.
Nhiệt độ thực tế ngoài trời cao hơn do đường nhựa tản nhiệt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do áp thấp nóng từ phía Tây phát triển mạnh nên gây nắng nóng tới khắp miền Bắc.
Nhiệt độ ở Hà Nội hiện tại đã lên tới mức 33 đến 34 độ C, thậm chí là 36 độ C vào ngày mùng 7 tháng 5.
Đây còn được dự báo là thời điểm Hà Nội nóng nhất từ đầu năm đến giờ.
Ghi nhận từ sáng sớm ngày 7 tháng 5 tại Hà Nội đã xuất hiện nắng nóng.
Dù mới là ngày đầu tiên của đợt nắng nóng đầu mùa, nhưng nhiệt độ ngoài trời đã tăng cao.
Việc nắng nóng xảy ra khiến nhiều người dân Hà Nội chưa quen với thời tiết nên ít nhiều có hiện tượng đau đầu hoặc mệt mỏi.
Nắng nóng cũng khiến những người phải di chuyển ra ngoài đường bằng phương tiện xe máy.
Phải dùng các biện pháp chống nắng như mặc thêm áo dài, mũ.
nắng nóng cũng khiến những người phải dùng các biện pháp chống nắng như mặc thêm áo giảm

Nhưng thực tế ở các tuyến đường nhựa, nhiệt độ có thể lên đến 40 độ C.
Trong ngày 8 tháng 5, nắng nóng sẽ chấm dứt ở khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và khu vực Hà Nội.